nếu như mà bảo hiểm y tế có đồng ý kiểu như là cứ mua từng người một
nghĩa là ai có nhu cầu mua trước thì mua trước ai nhu cầu mua sau mua sau
chứ không bắt mua liền một lúc đồng bộ cả hộ gia đình thì chắc là tôi cũng có khả năng tham gia được
Thấy rõ những bất cập trên.
Để tháo gỡ kịp thời, đưa chính sách an sinh xã hội này đến với tất cả người dân.
Bảo hiểm xã hội thị xã Sơn Tây đã triển khai tích cực, phối hợp kịp thời với chính quyền xã Đường Lâm, xã Thanh Mỹ.
Cử cán bộ làm công tác tuyên truyền, tăng cường đến từng hộ dân trong thôn, xóm để phát tờ rơi.
Giải thích trực tiếp giúp người dân nhận thức về lợi ích do bảo hiểm y tế mang lại mỗi khi ốm đau bệnh tật.
Nhờ có cách tuyên truyền trực tiếp này mà nhiều người dân ở làng cổ Đường Lâm đã nhận thức được tầm quan trọng của thẻ bảo hiểm y tế.
Hiện xã Đường Lâm có 1.058 người dân có thẻ bảo hiểm y tế.
Chúng tôi cũng xác định công tác phát triển đối tượng đó là mục tiêu chung.
Và với cái quan điểm của Đảng và Nhà nước là tiến tới bảo hiểm y tế toàn dân và bảo hiểm xã hội cho mọi người lao động.
Chúng tôi cũng định hướng là năm 2017 sẽ phải xây dựng kế hoạch.
Rất chi tiết, lựa chọn những đối tượng tôi chưa khai thác và chưa vận động để người ta mua.
Nhất là những đối tượng còn đang do dự thì đi sâu vào từng đối tượng và tách nó ra.
Và có kế hoạch cụ thể theo tháng, theo quý để làm sao cái việc tham gia bảo hiểm y tế tỷ lệ đạt cao nhất.
Và theo Thủ tướng giao thì năm 2017 tới là chúng tôi phải đạt.
Để tăng tỷ lệ người dân tham gia thẻ.
Bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Ngoài tăng cường công tác tuyên truyền, Bảo hiểm xã hội thị xã Sơn Tây đã mở rộng mạng lưới đại lý.
Tại các trụ sở phường, xã, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân trong việc đăng ký tham gia bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Tôi hiện nay tham gia bảo hiểm y tế là được quãng độ 13 năm.
Và tôi thấy lợi ích của nó là khi mà chẳng hạn như cái đợt tôi gãy tay.
Thì tôi đi được giảm tiền thuốc, giường bệnh và các thứ là được rất nhiều.
Có bảo hiểm y tế là có một phần kinh tế, cái kinh phí của viện là tôi được giảm.
Thấy chính sách của bảo hiểm y tế của mình, nhà nước mình tạo ra lợi ích rất tốt.
Và rất cần thiết, mong muốn là mọi người dân đều mua bảo hiểm y tế.
Trong quá trình tuyên truyền thì chúng tôi có tổ chức tuyên truyền bằng nhiều hình thức.
Trên hệ thống loa đài truyền thanh của phường.
Bằng các hội nghị họp của Ủy ban nhân dân phường và của các tổ dân phố.
Đồng thời cũng cấp phát những tờ rơi do bảo hiểm cung cấp.
Chúng tôi cũng thậm chí chúng tôi còn đến tận nhà hộ dân để vận động tham gia.
Vẫn còn một số hộ mà chưa mặn mà với việc tham gia bảo hiểm y tế.
Thì người ta nghĩ rằng là thứ nhất là sức khỏe của họ hiện tại còn chưa cần thiết phải mua bảo hiểm y tế, tham gia bảo hiểm y tế.
Và thứ hai là người ta cũng cho rằng là cái chất lượng phục vụ khám chữa bệnh.
Của các cơ sở y tế còn chưa cao.
Và thủ tục mà thực hiện cái bảo hiểm y tế đấy, khám bằng bảo hiểm y tế còn rườm rà và còn phải chờ đợi lâu.
Nhằm giảm bớt thời gian đi lại, giảm bớt các thủ tục hành chính.
Bảo hiểm xã hội thị xã Sơn Tây đã phối hợp với Bưu điện trung tâm.
Bưu cục văn hóa các xã trả thẻ trực tiếp cho người dân.
Người nào không có điều kiện đến lấy thẻ.
Biêu điện sẽ có trách nhiệm chuyển phát nhanh thẻ bảo hiểm y tế đến tận nhà.
Việc trả thẻ diễn ra trong vòng 10 ngày kể từ thời điểm đăng ký tham gia.
Trước kia thì tôi cũng chưa được nghe nhiều về các cái truyền thông, thông tin về mua bảo hiểm y tế.
Nên là tôi cũng chưa hiểu biết gì về cái vấn đề chính sách về bảo hiểm y tế.
Nhưng mà sau khi mà nghe loa đài của truyền thanh xã phường.
Và cũng được các cán bộ của Bưu điện phường Viên Sơn tư vấn cho gia đình tôi.
Về những cái lợi ích mà khi người mua bảo hiểm được tham gia.
Và các cái chính sách được tham gia khi mua bảo hiểm y tế.
Nên là tôi đã quyết định mua cho tất cả gia đình tôi.
Trong quá trình triển khai thì các điểm giao dịch của bưu điện thì cũng có cái lợi thế là.
Giờ mở cửa và phục vụ nhân dân trong tất cả các ngày trong tuần.
Việc tiếp nhận hồ sơ của người dân thì đều được nhân viên thu tại các địa bàn xã phường chuyển về bưu điện thị xã.
Để chuyển giao cho bảo hiểm xã hội thị xã.

từ đó thì cái việc mà tiếp nhận hồ sơ từ các bảo hiểm xã hội và in thẻ để cấp cho người dân rất là kịp thời
Và ngoài ra thì đối với những trường hợp người dân tham gia bảo hiểm y tế nối hạn.
Thì khi mà có tại thời điểm đó người ta có nhu cầu cần thiết phải đi khám bệnh và điều trị bệnh.
Thì hai bên cũng đã có sự phối hợp để ưu tiên giải quyết và in thẻ một cách sớm nhất, nhanh nhất.
Để cho người dân tối đa hóa cái lợi ích cho người dân.
Mỗi ngày, chỉ riêng Bệnh viện Đa khoa Sơn Tây đã đón hơn 500 bệnh nhân đến khám chữa bệnh.
Các y tá, bác sĩ và nhân viên đã được tăng cường để đảm bảo những bệnh nhân có bảo hiểm y tế.
Được thăm khám điều trị bệnh có hiệu quả cao, được hưởng đúng chế độ.
Hưởng cái thẻ bảo hiểm y tế thì là có cái tác dụng rất là lớn.
Thứ nhất là khả năng gia đình nếu mà không có thẻ bảo hiểm y tế thì tôi chết từ lâu rồi, không có tiền.
Cái bệnh này là nó.
Làm suy kiệt sức khỏe, suy kiệt kinh tế.
Nhờ có thẻ bảo hiểm y tế thì chúng tôi mới tồn tại được.
Công tác khám chữa bệnh ở bệnh viện thì chúng tôi thực hiện theo đúng các quy trình mà đã được xây dựng.
Người bị bệnh đến bệnh viện thì chúng tôi đã tổ chức tiếp đón là chu đáo, hướng dẫn tận tình, tỉ mỉ.
Đối với người bệnh từ khoa khám bệnh cho đến các khoa lâm sàng cũng như các khoa cận lâm sàng.
Và bệnh viện chúng tôi đã tổ chức đổi mới về một số công tác tiếp đón tại một số.